Bộ Tài chính giao Tổng cục Dự trữ Nhà nước xuất cấp bổ sung không thu tiền 58.320.

giao cho các tỉnh để hỗ trợ học sinh học kỳ hai năm học hai nghìn hai mươi ba hai nghìn hai mươi bốn theo quy định tại nghị định số một trăm mười sáu của chính phủ
Quy định chính sách hỗ trợ học sinh và trường phổ thông ở xã thôn đặc biệt khó khăn.
Trong đó ngành dự trữ nhà nước sẽ xuất cấp bổ sung hỗ trợ học sinh các tỉnh Hà Giang là 4.005 kg.
Bắc Giang 11.865 kg, Lâm Đồng 980 kg, Cao Bằng 32.430 kg, Quảng Trị 9.045 kg.
Bộ Tài chính giao Tổng cục Dự trữ Nhà nước phối hợp với Ủy ban nhân dân các tỉnh trên.
Khẩn trương tổ chức giao nhận gạo tại trung tâm quận, huyện, thị xã, thành phố.
Theo kế hoạch phân bổ của Ủy ban nhân dân.
Các tỉnh, các địa phương chịu trách nhiệm toàn diện về tính chính xác của hồ sơ.
Số liệu báo cáo về xuất cấp cho học sinh trên địa bàn.